Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, do chỉ chịu tác động của không khí lạnh suy yếu nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ và sương mù vào lúc sáng sớm.
Trong ngày sẽ có nắng với mức nhiệt là 17 hai mươi bảy độ, có nơi còn cao hơn.
Tuy nhiên từ chiều tối mai, khi chịu ảnh hưởng của một bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc tràn xuống.
Thì mưa rông trên khu vực này sẽ tăng mạnh, nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to.
Nguy cơ cao xảy ra tô lốc và gió giật mạnh.
Đến hết ngày 1 tháng 4 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng nền nhiệt độ vẫn tiếp tục giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ mỗi ngày, trời chuyển rét cả ngày.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa vài nơi. Sang đến chiều tối mai thì mưa rông sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Và cũng từ ngày 1 tháng 4 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Về nhiệt độ, do nằm xa khối không khí lạnh nên nhiệt độ trên khu vực giảm ít hơn.
Cao nhất trong ngày mai ở mức là 25 hai mươi tám độ và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Dưới tác động của không khí lạnh nên từ đêm mai trở đi cũng bước vào một đợt mưa mới.
Bên cạnh đó, khu vực này cũng chịu tác động của rãnh thấp xích đạo nâng trục dần lên.
Nên mưa càng mạnh hơn, có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể đạt ở mức là 200 đến 400 mm, có nơi còn cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại vùng trũng thấp ven sông.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì cũng chịu tác động của rãnh thấp xích đạo kết hợp không khí lạnh dồn xuống.
Nên sẽ có mưa rông trên diện rộng, cục bộ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh. Lượng mưa trên khu vực.
Nhiều nơi ở mức là 200 đến 400 mm, có nơi còn cao hơn.
Người dân tại đây cần lưu ý đề phòng với lũ quét và sạt lở đất có thể xảy ra.
Vùng cao của Tây Nguyên từ chiều nay cho đến ngày 1 tháng 4.
Cũng sẽ có mưa với lượng ở mức là từ 100 đến 200 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Còn về nền nhiệt độ, do có mưa nên nhiệt độ cao nhất tại đây.
Giảm nhẹ xuống ngưỡng là 28 ba mươi 31 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng chịu tác động của rãnh thấp xích đạo.
Với các nhiễu động từ biển và đất liền.
Nên trên khu vực này sẽ có mưa rào và rông rải rác về lúc chiều tối.
Mưa sẽ tăng lên ở diện nhiều nơi từ ngày mai.
với cường độ đạt ngưỡng mưa vừa mưa to.
Thậm chí có nơi xảy ra mưa rất to, kèm theo đó là rông lốc, mưa đá.
Nhiệt độ trong ngày tại các tỉnh thuộc khu vực Nam Bộ.
phổ biến ở mức là từ hai mươi hai ba mươi độ